Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang 4 thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn.
Trước đó vào khoảng 21 h 50 phút ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính đột xuất tại cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Qua kiểm tra đã phát hiện bắt quả tang 4 thanh niên gồm 3 nữ 1 nam có biểu hiện sử dụng ma túy tại một phòng của khách sạn.
Và tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa tròn màu trắng, 7 túi ni lông bên trong có chất tinh thể dạng hạt màu trắng, 4 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu những người này khai nhận số viên ma túy trên nhờ bạn bè mua giúp với giá 7 triệu 500 nghìn đồng mua về để sử dụng.